Hơn 20 ngày qua, tại vùng lũ Chương Mỹ, bên cạnh hình ảnh về cuộc sống nhọc nhằn, bấp bênh, đầy nguy hiểm của người dân.
Với những ngôi nhà, con đường, ruộng lúa, hoa màu ngập sâu trong làn nước.
Thì chúng ta không thể không nhắc đến hình ảnh của những chiến sĩ công an, bộ đội hàng ngày túc trực, sát cánh, hỗ trợ người dân ngay trong những ngày nước lụt.
Và hôm nay, khi nước đang rút dần, vẫn chính họ là những người luôn ở bên cạnh nhân dân để dọn dẹp nhà cửa, vệ sinh môi trường.
Đưa cuộc sống dần dần ổn định.
Đây là hình ảnh đẹp của những chiến sĩ công an phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 9 được chúng tôi ghi nhận trong những ngày này.
Tại thôn Nhân Lý, xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ.
Chỉ sau chưa đầy 1 giờ đồng hồ được lực lượng này giúp sức, cả ngôi nhà, sân vườn và con đường dẫn ngập ngụa bùn đất của gia đình ông Phùng Văn Hoan đã trở nên sạch sẽ.
Năm nay nó ngập to mà kéo dài lâu quá, chúng tôi là không dọn kịp được.
Nhờ lên bên.
Đoàn thể công an các anh về làm nhiệt tình, rất nhiệt tình giúp đỡ gia đình tôi cọ cả sân, cả cổng, cả nhân thể cả chuồng trại nữa.
Trong đình chùa miếu mạo, trong các ủy ban, chỗ các khu tập thể là các anh làm rất sạch sẽ, gọn gàng, chu đáo.
Rất biết ơn, cảm ơn các đoàn thể về đây và đoàn truyền hình về giúp gia đình.
Ngay khi nước lũ rút thì Đảng ủy Ban Chỉ huy phòng đã yêu cầu và cử cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 9.
Xuống giúp đỡ nhân dân như là rửa đường và giúp nhân dân ổn định lại cuộc sống sau khi mà lũ xảy ra.
Chúng tôi là quân số thường trực ở đơn vị là 50% và xuống đây là 50%.
Chúng tôi xuống đây thì cái tinh thần là giúp đỡ người dân và cũng chỉ muốn là người dân có cái cuộc sống bình yên và nhiệt tình hết sức mình ạ.
Bắt đầu tiếp cận, hỗ trợ người dân vùng lụt dọn dẹp, vệ sinh môi trường từ khi nước lũ vẫn còn ngập.
Trắng hàng nghìn ngôi nhà của huyện Chương Mỹ.
Đến nay, sau gần 10 ngày thực hiện phương châm nước rút đến đâu, nhanh chóng giúp người dân ổn định cuộc sống đến đó.
Những chiến sĩ công an của lực lượng phòng cháy chữa cháy số 9 cùng các ban ngành và chính quyền địa phương đã cơ bản giúp dân ổn định cuộc sống.
Từ ngày mùng 8 đến nay thì được phòng cảnh sát chữa cháy số 9 đã giúp đỡ tôi về nhân lực, vật lực rất là nhiều.
Và giúp đỡ cho chúng tôi công tác tẩy rửa cũng như là dọn dẹp vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Hết sức là tích cực và được người dân cũng như là cán bộ và Đảng là ghi nhận rất là cao.
Dầm mình trong nước lũ, đối đầu với những nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh và tận dụng tối đa nguồn lực.
Các phương tiện sẵn có để giúp đỡ người dân vượt qua thiên tai, nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Hình ảnh đẹp về những chiến sĩ công an phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 9 nói riêng.
Và lực lượng vũ trang nói chung đã và đang xoa dịu bớt những tổn thất nặng nề.
Mà thiên tai để lại trên vùng đất Chương Mỹ trong những ngày này.